Thưa quý vị, điều khiển xe máy không đội mũ bảo hiểm và không chấp hành hiệu lệnh mà còn tăng ga đâm thẳng vào cán bộ công an đang làm nhiệm vụ.
Tôn Thất Tùng, trú tại quận Thanh Khê, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng tạm giữ.
Và trưa ngày 19 tháng 7, khi phát hiện Tùng điều khiển xe máy không đội mũ bảo hiểm, lực lượng 911 đã ra hiệu lệnh dừng xe.
Nhưng Tùng không chấp hành mà còn tăng ga đâm thẳng vào cán bộ công an rồi tăng tốc bỏ chạy.
Xác định việc truy đuổi tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn cho những người tham gia giao thông khác.
Tổ 911 đã thu thập chứng cứ chuyển cho cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Liên Triểu.
Đến tối cùng ngày, Tôn Thất Tùng đã đến công an quận Liên Chiểu đầu thú.
Tùng khai nhận do có sử dụng rượu bia, sợ bị công an lập biên bản vi phạm nên đã cố tình vượt chốt kiểm tra.